Nhằm chủ động ứng phó với bão số 1 diễn biến khá phức tạp.
Ubnd tỉnh Bạc Liêu đã chỉ đạo các địa phương đơn vị với tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Bảo vệ tính mạng tài sản của nhân dân.
Lực lượng chức năng địa phương đã chính thức ban hành lệnh cấm tàu thuyền ra khơi.
Nhằm phòng tránh tác động xấu của bão số 1.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bạc Liêu.
Tính đến 14 giờ chiều ngày 2 tháng 1 năm 2019, toàn tỉnh còn hơn 300 tàu.
Hơn 2.200 ngư dân đang hoạt động trên biển.
Các ngành chức năng của tỉnh hiện đã liên lạc được 100% tàu.
Thông báo về đường đi của bão số 1 để các tàu chủ động phòng tránh hoặc vào bờ.
Tuy nhiên hiện có một tàu cá mang biển số BL 93222 TS.
Có 8 thuyền viên bị chết máy tại tọa độ 7,58 độ Vĩ Bắc, 106,2 độ Kinh Đông.
Cách cảng cá Gành Hào, huyện Đông Hải 120 km.
ngay khu vực ảnh hưởng trực tiếp của bão số 1.
Hiện các đơn vị.
Đã báo cáo yêu cầu cứu nạn về Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Cục Kiểm ngư, hệ thống đài thông tin duyên hải nhờ cứu nạn.
Do ảnh hưởng của bão số 1, từ sáng sớm đến 16 giờ chiều nay mùng 2 tháng 1.
Tại Bạc Liêu xuất hiện mưa to kéo dài kèm theo gió mạnh.